Buôn bốn bánh heroin và hàng ngàn gram ma túy các loại, hai bị cáo là Nguyễn Hoàng Nam và Lê Xuân Mạnh cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng tội danh, các bị cáo khác cũng bị lệnh án bao gồm Trần Thị Kim trú tại tp Hcm tù trung thân.
Lê Phúc Nguyên chú tại tỉnh Đồng Nai 20 năm tù, tổng hợp hình phạt với một bản án khác là 30 năm tù.
Nguyễn Toại Nguyện chú tại tỉnh Đồng Nai 20 năm tù.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021, Nguyện nhiều lần giúp Nam bán ma túy cho người nghiện.
Từ đầu tháng 5 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021, Nguyên cũng 9 lần mua ma túy của Nam và Mạnh để bán lại cho nhiều người khác.
Vào ngày 1 tháng 6 năm 2021, Kim đã mua của đối tượng Dũng hai bánh ma túy với giá là 600 triệu đồng.
Số ma túy này Kim đã bán lại cho Nam nhờ Mạnh nhận hàng tại tp hcm.
vào ngày bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một kim đã mua của đối tượng dũng hai bánh ma túy với giá là sáu trăm linh triệu đồng
Của Nam 10 gói ma túy đá với khối lượng hơn 95 gam ma túy các loại thì bị lực lượng công an phát hiện và thu giữ.